Công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Hữu Tâm, tên thường gọi là Nhí, 24 tuổi, trú tại ấp Thành Nhân, xã Thành Lợi, huyện Bình Tân về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, Tâm là con nuôi của vợ chồng bà Nguyễn Thị Bé. Do đi làm ăn xa thua lỗ nên Tâm thường xuyên gọi điện về xin bà Bé 50 triệu đồng để làm ăn. Khi Tâm về quê thuyết phục bà Bé xin tiền thì bị bà từ chối nên y đã lấy con dao kề vào cổ bà Bé, khứa nhẹ để uy hiếp và buộc bà Bé đưa cho mình 200 triệu đồng.
Thấy Tâm có ý định giết người nên bà bé đã hứa sau 3 ngày sẽ đưa tiền cho Tâm. Tiếp đó Tâm còn dùng dầu lửa tưới lên vách nhà nhằm hăm dọa bà bé.
Đối tượng Nguyễn Hữu Tâm bị bắt tạm giữ sau đó về hành vi cưỡng đoạt tài sản.